Phát triển du lịch sinh thái bền vững gắn với nông nghiệp nông thôn, đó là tên gọi của buổi hội thảo vừa được Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, tìm ra những giải pháp tháo gỡ, những nút thắt trong phát triển du lịch sinh thái nông nghiệp trong giai đoạn tới.
Nhiều ý kiến cho rằng các địa phương và ngành liên quan cần phối hợp triển khai xây dựng chương trình chung về phát triển du lịch sinh thái gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tại Quảng Nam, các hoạt động du lịch sinh thái nông nghiệp mỗi năm đón hàng chục nghìn lượt khách, đóng góp không nhỏ vào tổng du khách năm 2017, tăng trưởng 85,1% so với cùng kỳ năm 2017 và thu nhập du lịch đạt 9.200 tỷ đồng.
Trên thực tế, du lịch sinh thái nông nghiệp đã đem lại hiệu quả kinh.
trên thực tế du lịch sinh thái nông nghiệp đã đem lại hiệu quả kỳ